Ủy ban châu Âu EC đã mở cuộc điều tra đối với nền tảng mạng xã hội X của tỷ phú Elon Musk.
Để xác định xem trang mạng này có vi phạm những quy định mới của Liên minh châu Âu EU.
Về kiểm soát thông tin sai sự thật và giả mạo liên quan đến cuộc xung đột Israel và phong trào Hamas hay không.
EC mở cuộc điều tra này chỉ 2 ngày sau khi gửi đến X thư cảnh báo của Ủy viên EU.
Phụ trách vấn đề thị trường nội khối Thierry Breton.
EC cho biết cơ quan này đã gửi yêu cầu chính thức đến X.
Một trong những thủ tục đầu tiên theo đạo luật dịch vụ kỹ thuật số mới của EU.
EC cũng đã yêu cầu X cung cấp thông tin liên quan đến các câu hỏi về việc kích hoạt.
Và triển khai cơ chế ứng phó khủng hoảng của nền tảng này trước ngày 18 tháng 10.
Và những nội dung ít khẩn cấp hơn trước ngày 31 tháng 10.
Ông Breton nhấn mạnh động thái của EC là nhằm bảo vệ công dân bằng cách cung cấp cho người dùng môi trường an toàn.
Và các nguồn thông tin đáng tin cậy.
Kể cả trong thời kỳ khủng hoảng. Phản hồi về những cáo buộc của EU.
Giám đốc điều hành X, cho biết nền tảng này đã gỡ bỏ hoặc gắn nhãn cảnh báo hàng chục nghìn nội dung.
Đồng thời xóa hàng trăm tài khoản liên quan đến lực lượng Hamas.